Sáng ngày 4 tháng 1, trao đổi thông tin với các cơ quan báo chí, lãnh đạo thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Hiện cơ quan chức năng địa phương đã nắm được thông tin một số đối tượng giang hồ cản trở và uy hiếp phóng viên tác nghiệp.
Tại hiện trường vụ sập vũ trường King Night Club trên đường Cách mạng tháng 8, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đại diện Thành ủy Bà Rịa cho biết hiện mới chỉ cung cấp thông tin ban đầu về sự cố, các vấn đề khác cơ quan chức năng.
Vẫn đang điều tra làm rõ và sẽ thông tin đến báo chí khi có kết luận điều tra.
Trước đó vào chiều 3 tháng 1, trong quá trình sửa chữa để chuẩn bị khai trương lại vũ trường này.
thì xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến một người chết và gần 10 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có mặt.
Tại hiện trường để tìm kiếm nạn nhân bị mắc kẹt. Bệnh viện Bà Rịa cũng điều nhiều xe cứu thương đến hiện trường.
Để đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu. Nạn nhân tử vong được xác định quê ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã được đưa về quê nhà mai táng. Thành phố Bà Rịa cũng đã hỗ trợ 20 triệu đồng cho nạn nhân bị tử vong.
Và 2 triệu đồng cho mỗi người bị thương. Vụ việc hiện vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.